Trong những năm qua, việc hình thành các tổ đội đoàn kết khai thác trên biển của ngư dân Đà Nẵng đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Mô hình này không chỉ giúp cho các ngư dân hợp tác với nhau trong việc khai thác mà còn tích cực cùng các lực lượng chức năng khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cùng với việc chuẩn bị hậu cần cho chuyến biển mới thì việc liên lạc với các anh em trong tổ khai thác đang hoạt động ngoài biển.
Là việc làm không thể thiếu của ngư dân Lê Văn Khăn thuộc tổ đánh bắt số 6, phường An Hải Bắc.
Sự liên lạc chặt chẽ này sẽ giúp cập nhật kịp thời những thông tin về thời tiết cũng như nắm bắt ngư trường khai thác.
Nhất là thông tin về tàu ra vào để hỗ trợ nhau khi cần thiết.
Với số lượng từ 7 đến 8 tàu cho một tổ đội đánh bắt thì khi một tàu trong tổ gặp tai nạn hoặc hỏng hóc trên biển.
Thì các tàu bạn có thể nhanh chóng ứng cứu kịp thời.
So với trước khi chưa có tổ đội, ngư dân thường giấu ngư trường và khai thác riêng lẻ.
Nên việc giúp đỡ nhau trên biển gặp rất nhiều khó khăn.
Giờ đây khi tham gia vào tổ đội, nhiều ngư dân đã cảm thấy yên tâm hơn mỗi khi vươn khơi bám biển.
Tôi vô tôi đậu đây là vài năm rồi, nhưng mà nếu khơi thì về nhờ tôi đậu ở đâu có lợi ích là đỡ nhiên liệu.
Hơn nữa là trợ giúp với nhau khi mà vươn đánh bắt những hải sản là có hiệu quả hơn.
Nếu vô tổ đội thì rất đọt, nếu chiếc này có thì chiếc kia kêu lại để làm, để khai sót.
Chỉ có là nó có cái điều luôn. Mà nhờ lời cho nó.
với gần một trăm linh tổ khai thác hành động
và gần một trăm linh tổ khai thác hành động mình nhờ lại cho nó
Hơn 600 tàu tham gia. Trong thời gian qua, thành phố Đà Nẵng.
Đã có nhiều chính sách mới để hỗ trợ các tổ đội này hoạt động hiệu quả hơn.
Nhất là trong việc kết nối giữa các đội tàu và người thu mua sản phẩm.
Thì bây giờ chúng tôi mở rộng là cái thành viên tham gia là thứ nhất là tàu cá.
Thứ hai là chủ cơ sở chế biến, cơ sở thu mua, cơ sở dầu đá ở trên bờ nữa.
Đó, cho nên là mở rộng ra để mục đích là có cái sự liên kết giữa sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Thế nhưng hiện nay là chúng tôi đang khắc phục, đang muốn làm sao động viên bà con là phải hợp tác hơn nữa.
Dẫn đến chuyện dần dần sẽ đến chuyện là hỗ trợ nhau trong việc vận chuyển sản phẩm.
Bảo quản sản phẩm, hợp tác nhau để thành tự trong dịch vụ với nhau.
Như vậy nó rất là hiệu quả về tương lai, đó là cái mong muốn.
Hoạt động đánh bắt theo tổ đội của ngư dân.
Đà Nẵng và ngư dân các tỉnh miền Trung đang cho thấy những hiệu quả tích cực của mô hình này mang lại.
Bởi không chỉ tương hỗ nhau trong hoạt động khai thác.
Mô hình tổ đội này còn góp phần gìn giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.